Theo bản tin của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Chiều ngày 10 tháng 6, ở vùng biển phía đông quần đảo Hoàng Sa hình thành một vùng áp thấp.
Và để chủ động ứng phó với diễn biến vùng áp thấp và mưa lớn.
Văn phòng Bộ Công an đề nghị Ban chỉ huy UPT, công an các đơn vị địa phương.
Chỉ đạo triển khai thực hiện một số nội dung sau.
Thực hiện nghiêm túc các công điện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Chỉ đạo của Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó.
Với diễn biến của vùng áp thấp và mưa lớn.
Theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo, dự báo thiên tai.
Thời tiết trên các phương tiện thông tin đại chúng để chủ động các biện pháp ứng phó phù hợp.
Thực hiện tốt công tác tuyên truyền về đảm bảo an toàn cho nhân dân.
Và công tác triển khai ứng phó trong lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt, tập trung đảm bảo vấn đề an toàn tuyệt đối cho các lực lượng.
Cán bộ chiến sĩ trực tiếp làm nhiệm vụ ứng phó tác nghiệp tại thực địa.
Và ứng giúp nhân dân trong thiên tai.
Phối hợp với các cơ quan chức năng tại địa bàn, sẵn sàng lực lượng.
Phương tiện cứu hộ cứu nạn để kịp thời triển khai ứng phó khi có yêu cầu.
Kiểm tra giả soát nơi ở không an toàn, khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở đất.
Lũ quét để chủ động sơ tán dân đến nơi an toàn, đảm bảo an ninh trật tự.
Bố trí lực lượng để tổ chức hướng dẫn phân luồng, kiểm soát giao thông.
Tại các khu vực ngầm tràn, đường bị ngập, đò ngang, đò dọc, nơi sạt lở nguy hiểm.
Kiên quyết không cho người và phương tiện di chuyển khi không đảm bảo an toàn.
Tổ chức trực ban nghiêm túc theo quy định, thực hiện chế độ thông tin.
báo cáo về văn phòng bộ công an theo số điện thoại chín trăm mười ba năm trăm năm mươi năm ba trăm hai mươi ba sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn một nghìn bốn mươi hai

069 234 1044.